Tại Italy, chính phủ nước này thông báo quyết định gia hạn các biện pháp hạn chế đi lại.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đến ngày 3 tháng 5.
Đồng thời công bố sắc lệnh mới về giai đoạn 2 ứng phó dịch bệnh.
Theo sắc lệnh mới, các cửa hàng văn phòng phẩm, cửa hàng quần áo cho trẻ em.
Cửa hàng giặt là và một số hoạt động sản xuất sẽ có thể mở cửa trở lại sau ngày 14 tháng 4.
Tính đến sáng 11 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 tại Italy đã lên đến 147.577 trường hợp.
Với hơn 18,8 nghìn ca tử vong và hơn 30.000 ca bình phục.